Với hành vi cưỡng đoạt tài sản, đối tượng Hồ Văn Vàng, chú Kiên Giang đang bị công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai tạm giữ để điều tra.
Vào ngày 21 tháng 1, Hồ Văn Vàng đến quán cà phê của chị Nguyễn Thúy tại xã Long An, huyện Long Thành xuất trình một thẻ có logo huy hiệu công an.
Sau khi kiểm tra, Hồ Văn Vàng đe dọa quán của chị Thúy đang vi phạm pháp luật, có thể bị phạt tới 45 triệu đồng và ở tù từ 1 đến 2 năm.
Chị Thúy xin Vàng bỏ qua để tiếp tục kinh doanh. Sau đó Vàng yêu cầu chị Thúy đưa cho Vàng số tiền từ 3 đến 4 triệu đồng thì mới chấp nhận bỏ qua.
Do không có sẵn tiền nên chị Thúy đưa trước cho Vàng 1 triệu đồng và hẹn đến chiều sẽ đưa hết số tiền còn lại.
Đến 18 h 30 phút cùng ngày, đối tượng Vàng đến quán cà phê của chị Thúy để nhận thêm số tiền còn lại thì bị công an xã Long An bắt quả tang.